Nằm trong khuôn khổ dự án Arts in the Forest, triển lãm nghệ thuật điêu khắc 2016 tại Đài Lải, Vĩnh Phúc.
Đã trở thành điểm đến văn hóa đáng chú ý trong những ngày mùa thu này.
Với mong muốn góp phần vào sự phát triển của nền điêu khắc và hội họa nước nhà.
Art in the Forest 2016 trưng bày những tác phẩm điêu khắc của năm nghệ sĩ được lấy cảm hứng từ thiên nhiên.
Với những hạt mầm vươn mình để bắt đầu cuộc sống mới, với mưa nhiệt đới mang về sự trù phú.
Phát triển hay sức mạnh của vùng đất cho tới rừng tia nắng bằng chất liệu gỗ lim của nhà điêu khắc Nhật Bản Mukai Katsumi, 74 tuổi.
Tất cả đều thể hiện rõ nét sự đồng điệu giữa nghệ sĩ với thiên nhiên.
Đó là sự nhận thức về cuộc sống được trải nghiệm trong quá trình xây dựng và thực hiện tác phẩm.
Là cầu nối giữa quá khứ, hiện tại và tương lai.
Triển lãm kéo dài từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 10 năm 2016 cùng nhiều hoạt động nghệ thuật khác.